Nhằm tái khởi động ngành du lịch, thành phố Đà Nẵng đã làm việc với các hãng hàng không để xúc tiến các đường bay từ các vùng chưa có dịch.
Tiến hành các chương trình kích cầu, xây dựng các điểm với những sản phẩm du lịch mới.
Cùng với đó, đề xuất cho phép các khu vực hoạt động như cáp treo, khu vực ngoài trời, dịch vụ lưu trú, ăn uống, nhà hàng được hoạt động trở lại.
Nhưng phải bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngay sau khi hoàn thành giãn cách xã hội, các bãi biển du lịch trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tái khởi động trở lại.
Cùng với nhu cầu tắm biển, vui chơi giải trí của người dân địa phương, lượng khách du lịch nội địa đến Đà Nẵng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cũng có dấu hiệu tăng.
Chúng tôi rất là vui mừng là Đà Nẵng đã mở lại du lịch rất sớm cho du khách.
Từ giữa tháng 4, Đà Nẵng đã lên kế hoạch cho việc tổ chức.
Chương trình lễ hội tuyệt vời Đà Nẵng 2020 dự kiến diễn ra vào tháng 6 với những hoạt động hứa hẹn trở thành chương trình lễ hội đặc sắc, hấp dẫn, phục vụ người dân và du khách trong năm 2020.
Việc bây giờ còn lại là hội khách sạn cùng đồng hành với các thành viên của mình là một là bảo trì là cơ sở vật chất thật tốt lên.
Huấn luyện nhân viên có kiến thức nghiệp vụ chuyên môn ngoại ngữ tốt lên, cùng với đồng hành với Hiệp hội Du lịch, đồng hành với Sở Du lịch và lãnh đạo thành phố trong việc tạo ra thêm nhiều sản phẩm mới.
Vì khi chúng ta chưa biết cái dịch này đến đâu, nhưng chúng ta có sản phẩm mới, chúng ta an toàn thì chắc chắn du khách sẽ đến mình.
Theo đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Đà Nẵng, Sở đã tham mưu gửi Sở Y tế báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho phép mở lại các khu, điểm du lịch trên địa bàn nhưng phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay yếu tố an toàn phòng chống dịch COVID-19 là trên hết, nên các đơn vị triển khai phải đảm bảo các điều kiện an toàn trong phòng chống dịch bệnh.